Cách đây tròn 70 năm, vào ngày 16 tháng 10 năm 1948, tại chiến khu Việt Bắc.
Ban Thường vụ Trung ương Đảng đã quyết định thành lập Ban Kiểm tra Trung ương.
Cơ quan kiểm tra chuyên trách đầu tiên của Đảng.
Đây là một sự kiện có ý nghĩa trọng đại đối với ngành kiểm tra của Đảng.
Nhân dịp này, truyền hình Nhân dân mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những dấu ấn.
Trong chặng đường 70 năm xây dựng và trưởng thành của ngành kiểm tra Đảng. Ngày này, 70 năm trước, tại xã Điềm Mặc thuộc An toàn khu Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra sự kiện trọng đại đối với ngành kiểm tra Đảng. Đó là Ban Thường vụ Trung ương Đảng đã quyết định thành lập Ban Kiểm tra Trung ương.
Giám đốc Nha Quân Nhu cùng các đồng phạm ra trước vành móng ngựa với bản án nghiêm minh là tử hình. Được sự quan tâm lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương, trực tiếp là Chủ tịch Hồ Chí Minh và các cấp ủy.
Cùng sự nỗ lực không ngừng của chính mình, ngành kiểm tra Đảng đã từng bước xây dựng và trưởng thành.
Và có những đóng góp quan trọng vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Vượt lên mọi khó khăn, gian khổ, ác liệt trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, đế quốc Mỹ.
Ủy ban kiểm tra các cấp ở cả hai miền Nam Bắc đã bám sát nhiệm vụ cách mạng và công tác xây dựng Đảng.
Lập nhiều thành tích, góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, giữ vững kỷ cương, kỷ luật, đoàn kết, thống nhất trong Đảng.
Cùng toàn dân, toàn quân ta chiến đấu, hoàn thành sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong thành tích chung đó của ngành kiểm tra, chúng ta nhớ mãi những tấm gương sáng ngời của các đồng chí Trần Đắc Ninh.
Hồ Tùng Mậu, Nguyễn Đức Bằng, Trần Kiên và biết bao đồng chí cán bộ ưu tú của ngành.
Luôn giữ vững bản lĩnh người cộng sản, cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, tận trung với nước, tận hiếu với dân, cống hiến trọn đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc và sự nghiệp kiểm.
Bước vào giai đoạn cách mạng mới, cả nước đi lên xây dựng xã hội chủ nghĩa, nhất là thời kỳ đổi mới.
Đảng lãnh đạo đất nước trong hoàn cảnh, điều kiện chưa từng có.
Ngành kiểm tra bước vào giai đoạn mới với những thuận lợi và cả những thách thức không nhỏ.
Trước những tiêu cực, sai phạm của đảng viên và tổ chức đảng.
Vượt qua tất cả những khó khăn, thách thức và sự.
Cám dỗ không nhỏ, ngành kiểm tra Đảng lại tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình như đã từng làm.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Những năm qua, Ủy ban Kiểm tra Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp đã triển khai thực hiện toàn diện các nội dung công tác.
Hoàn thành khối lượng công việc lớn, chất lượng hiệu quả kiểm tra, giám sát từng bước được nâng cao.
Trong đó có nhiệm vụ, có nhiều vụ khó, phức tạp và nghiêm trọng.
Những hoạt động hiệu quả đó của ngành kiểm tra đã giúp Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các cấp ủy xử lý nghiêm nhiều tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Trong đó có cả những đồng chí giữ cương vị cao của Đảng, Nhà nước và cả cán bộ đương chức, nghỉ hưu, bảo đảm công minh, chính xác, kịp thời, thấu tình, đạt lý.
Góp phần quan trọng vào việc xây dựng môi trường xã hội lành mạnh để phát triển kinh tế xã hội, đấu tranh ngăn chặn suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí, lợi ích nhóm, từng bước củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Đảng, Nhà nước ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp quan trọng đó của ngành kiểm tra.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm tra làm rõ nhiều sai phạm đặc biệt nghiêm trọng, quyết định kỷ luật và đề nghị Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật đối với nhiều cán bộ cao cấp.
Và tổ chức Đảng vi phạm, trong đó có cả đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, kỷ luật cả cán bộ đương chức và cán bộ đã nghỉ hưu.
Cả trong lực lượng vũ trang, làm nghiêm từ trên xuống dưới. Đây là bước đột phá trong công tác kiểm tra kỷ luật của Đảng.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương trong Đảng và bộ máy nhà nước được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình, ủng hộ, đánh giá cao.
Trải qua 70 năm xây dựng và trưởng thành, ngành kiểm tra đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận bằng những phần thưởng cao quý.
Huân chương Sao Vàng nhân kỷ niệm 55 và 60 năm ngày truyền thống và tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Tập thể cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương vinh dự đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Xứng đáng với dòng chữ được Ban Chấp hành Trung ương trao tặng, tuyệt đối trung thành, đoàn kết, trung thực, liêm khiết, kỷ cương và tận tụy.